Thưa quý vị, sau 4 kỳ họp cho ý kiến vào sáng ngày hôm nay 18 tháng 1, Quốc hội khóa 15 đã thông qua luật đất đai sửa đổi với 432 trên 477 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 87,63% tổng số đại biểu.
Dự thảo luật sau khi được tiếp thu chỉnh lý gồm 16 chương và 260 điều đã quán triệt đầy đủ và thể chế hóa theo đúng tinh thần nghị quyết số 18 NQTVK ngày 16 tháng 6 năm 2022 của Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, phù hợp với hiến pháp, đồng bộ, thống nhất với hệ thống pháp luật.
Việc hoàn thiện các nội dung cụ thể và các vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau phù hợp với điều kiện thực tế của đất nước và thực hiện theo đúng quan điểm đã xác định tại nghị quyết số 27.